Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng có hành vi giữ người trái pháp luật xảy ra vào ngày 5 tháng 10 vừa qua.
Vào lúc 9 giờ ngày 5 tháng 10, tổ công tác của công an thị xã Kỳ Anh gồm 5 đồng chí.
Đến nhà của ông Nguyễn Phấn Khởi tại khu tái định cư thôn Minh Huệ, xã Kỳ Nam.
Để vận động con trai ông Khởi là Nguyễn Xuân Thành ra cơ quan điều tra làm việc.
Trong lúc đoàn đang làm việc thì Mai Xuân Đạo và Nguyễn Hữu Phương đến nhà ông Khởi yêu cầu.
Tổ công tác xuất trình giấy tờ, đồng thời chất vấn tổ công tác.
Sau đó các đối tượng này đã gọi nhóm người thôn Minh Huệ tập trung tại nhà ông Khởi.
Giữ xe ô tô và tổ công tác.
Trong thời gian tại nhà ông Khởi, các đối tượng này đã có lời nói nhằm kích động.
Xúi giục người dân ngăn cản, xô đẩy, chửi bới không cho tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Và ngăn cản không cho tổ công tác ra về.
Hiện cơ quan điều tra đã bắt giữ được hai đối tượng là Nguyễn Hữu Phương và Hoàng Văn Thiết.
Còn đối tượng Mai Xuân Đạo, cơ quan điều tra đang tiếp tục vận động đến trình diện.
Để phục vụ công tác điều tra.